Ngày 7 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ban hành văn bản cho phép hoạt động trở lại một số dịch vụ kinh doanh.
Gồm ba karaoke, vũ trường trên địa bàn.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ giờ ngày 8 tháng 9.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, UBND thành phố đã cho phép các cơ sở kinh doanh quán bar, vũ trường.
Hoạt động trở lại từ 18 h ngày bảy tháng 9, nhưng phải tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Các quán bar vũ trường trên địa bàn tp Hồ Chí Minh được phép hoạt động trở lại.
Nhưng phải tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như vệ sinh khử khuẩn.
Trang bị nước sát khuẩn đầy đủ, nhân viên phải tuân thủ các biện pháp phòng hộ.
Tp hcm cũng cho phép các hoạt động sự kiện có tập trung đông người, lễ hội, hội trợ, hội nghị, hội thảo, triển lãm.
Được phép tổ chức bình thường nhưng phải bảo đảm các biện pháp phòng dịch như đeo khẩu trang.
Rửa tay sát khuẩn, khai báo y tế, đo thân nhiệt, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Trước đó do dịch COVID-19 tái bùng phát, thành phố Hồ Chí Minh đã cho dừng tổ chức các sự kiện có tập trung đông người.
Tạm ngừng hoạt động quán bar, vũ trường từ giờ ngày 31 tháng 7.